Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 11 vừa qua, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 8.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét xử lý và đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên và tổ chức đảng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã phỏng vấn ý kiến một số đồng chí cán bộ, đảng viên và người dân xung quanh vấn đề này.
Kiểm tra của Trung ương Đảng thực hiện cái việc mà cương quyết xử lý các cái cán bộ đảng viên mà vi phạm thoái hóa biến chất, cụ thể như là Trịnh Xuân Thanh.
Thì lần này á, là nói chung á, là tất cả cán bộ lãnh đạo của Trung ương đều cương quyết xử lý.
Không phân biệt cán bộ cấp nào có khuyết điểm là đưa ra.
Hình thức kỷ luật tùy theo từng cán bộ thì cái đó riêng Bác, Bác rất tâm đắc cái việc này.
Tôi thấy là Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kịp thời xử lý một số cán bộ cao cấp có liên quan đến ông Trịnh Xuân Thanh là vi phạm kỷ luật Đảng.
Nhưng mà các đồng chí đã dung túng đề nghị khen thưởng đề bạt bổ.
Nhiệm ông Trịnh Xuân Thanh lên các cái chức vị cao hơn đã làm mất lòng tin của nhân dân.
Và vừa rồi Ủy ban kiểm tra là làm được việc đó, công khai dân chủ trên các phương tiện thông tin đại chúng là một vấn đề đáng mừng.
Nhằm để là răn đe một số cán bộ tương tự để nâng cao năng lực đối với Đảng hơn.
Thứ hai nữa là để lấy lại lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Sau khi nghe cái kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Một số anh chị em là sinh hoạt trong cái chi bộ này cũng như là anh chị em trong khu dân cư.
Mặc dù đã nghỉ hưu rồi nhưng chúng tôi cũng thấy rằng đây là một bước làm trong sạch nội bộ Đảng.
Và chỉ có làm cái được điều đó thì mới lấy được cái lòng tin của nhân dân.
Và mặc dù là những cái người đương chức đương quyền ấy là đang làm việc.
Nhưng mà họ cũng được xử.
Bị Đảng xử lý.
Và chúng tôi thấy điều đó là rất là tốt đẹp.
Mà nó làm cho nhân dân phấn khởi và tạo cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng.